Thông tin từ Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ngãi, vào khoảng 22 giờ 30 phút ngày 31 tháng 1, tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 19 trong số 30 hành khách bị thương phải vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cấp cứu.
Thời điểm trên, xe khách giường nằm loại 45 chỗ do tài xế Nguyễn Trọng Quỳnh, trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển, chạy theo hướng Nam Bắc đến khu vực gần cầu cháy đã mất lái, trượt dài và lật nhào khi cố tránh xe ô tô chạy ngược chiều. Hậu quả là 19 trong số 30 hành khách bị thương và xe khách bị hư hỏng nặng.